Trong các ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 6, cơ quan chức năng Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Australia và New Zealand và hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại đưa 344 công dân Việt Nam từ nhiều bang khác nhau của Australia và New Zealand về nước an toàn.
Trước tình hình chính phủ Australia và New Zealand sẽ hạn chế đi lại và đóng cửa biên giới do dịch bệnh COVID-19, chuyến bay đã được bố trí hạ cánh tại Sydney của Australia và Auckland của New Zealand để đón tối đa công dân. Đây là những công dân có nguyện vọng về nước, có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Các cơ quan đại diện Việt Nam đã nỗ lực liên hệ và làm việc với nước sở tại để tổ chức các chuyến bay, nhất là khi Vietnam Airlines chưa có đường bay tới New Zealand.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, các công dân đã được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.